Tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, Hội chợ Thương mại Du lịch Quốc tế Việt Trung Móng Cái Đông Hưng năm 2019 đã chính thức được khai mạc.
Với chủ đề mở rộng hợp tác phát triển bền vững, hội chợ đã thu hút hơn 400 gian hàng.
Trong đó có hơn 300 gian hàng của Việt Nam và 100 gian hàng của Trung Quốc tham gia vào nhiều sản phẩm phong phú.
Hội chợ sẽ tiếp tục làm sâu sắc mối quan hệ láng giềng, hữu nghị hợp tác cùng phát triển giữa các địa phương biên giới.
Đi vào thực chất, chiều sâu và hiệu quả, góp phần vào sự thịnh vượng chung của mỗi địa phương, mỗi quốc gia.
Đây là hội chợ lần thứ 14 được tổ chức luân phiên hàng năm giữa thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh và thành phố Đông Hưng.
Khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc đã được Bộ Công Thương Việt Nam đưa vào chương trình xúc tiến thương mại quốc gia hàng năm.
Và ngày càng nâng tầm ảnh hưởng trong nước và các quốc gia trong khu vực.